Kính chào quý vị và các bạn. Các doanh nghiệp phải báo cáo tình hình lương thưởng Tết trước ngày 27 tháng 12.
Khối doanh nghiệp ngoại vẫn chiếm ưu thế trên thị trường thức ăn chăn nuôi.
Giá lợn hơi tiếp tục tăng ở cả ba miền.
Đây là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương báo cáo tình hình lao động, tiền lương.
Thưởng Tết và nợ lương của các doanh nghiệp trên địa bàn trước ngày 27 tháng
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương cần tăng cường công tác hỗ trợ.
Giám sát thực hiện pháp luật về lao động, tiền lương thưởng trong các doanh nghiệp.
Nhất là trong dịp giáp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán 2021, đồng thời cần kịp thời hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp.
Và người sử dụng lao động trên địa bàn thực hiện đúng các chế độ chính sách đối với người lao động.
Với quy mô xấp xỉ 10 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020, thị trường thức ăn chăn nuôi Việt Nam.
Được coi là mảnh đất màu mỡ, song các doanh nghiệp nội vẫn đang bị doanh nghiệp ngoại lấn át.
Ngành thức ăn chăn nuôi tại Việt Nam đang tăng trưởng khá tốt với mức tăng trung bình 13-15% một năm.
Sản lượng công nghiệp đứng thứ một trong khu vực Đông Nam Á.
Đây cũng là một trong những ngành thu hút.
Đầu tư cao nhất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hiện ở Việt Nam có khoảng 265 nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Trong đó có 85 nhà máy thuộc doanh nghiệp nước ngoài, 180 nhà máy thuộc doanh nghiệp trong nước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong nước đang yếu hơn về năng lực cạnh tranh so với doanh nghiệp ngoại.
Khi chỉ nắm giữ khoảng 35% thị phần và vẫn đang có nguy cơ sụt giảm.
Giá lợn hơi hôm nay tiếp tục tăng ở cả ba miền, có tỉnh thành đã tăng tới 4.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Bắc đang dao động quanh mức 70.000 đồng đến 72.000 đồng một kg.
Tăng mạnh nhất tại Thái Nguyên với mức tăng 4.000 đồng một kg lên 71.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung và Tây Nguyên dao động ở mức 68.000 đồng đến 71.000 đồng một kg.
Trong đó tăng nhiều nhất là Nghệ An lên 70.000 đồng một kg, Hà Tĩnh, Quảng Bình tăng lên mức 71.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Nam giao động ở mức 69.000 đồng đến 71.000 đồng một kg.
Tại Sóc Trăng tăng 2.000 đồng lên mức 70.000 đồng một kg.
Tại Vũng Tàu, Bình Dương, Tây Ninh chạm mốc 71.000 đồng một kg.
Theo báo cáo thị trường về nông lâm thủy sản của Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Trung bình, mỗi tháng Việt Nam vẫn phải chi khoảng 30 triệu đô la Mỹ nhập khẩu thịt lợn đông lạnh các loại.
Hiện Việt Nam đang nhập khẩu các sản phẩm thịt lợn đông lạnh chủ yếu từ 5 thị trường lớn là Nga.
Brazil, Canada, Mỹ và Ba Lan.
Chỉ trong 10 tháng qua, Việt Nam nhập khẩu trên 111.000 tấn thịt lợn các loại.
Tăng hơn 407% về lượng và tăng gần 531% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng trong tháng 10, chi nhập khẩu thịt lợn đông lạnh các loại tăng mạnh vượt trên 50 triệu USD.
Như vậy, tính trung bình mỗi tháng, Việt Nam chi khoảng 30 triệu USD nhập khẩu thịt lợn đông lạnh các loại.
Theo các nhà nhập khẩu, trong tháng cuối năm dự báo nhập khẩu thịt lợn sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Giá tiêu tại Bà Rịa Vũng Tàu đã lấy lại mốc 58.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành khác lại có xu hướng giảm nhẹ.
Tại Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu được thu mua ở mức 56.000 đồng một kg.
Tại Gia Lai, giá tiêu ở mức 55.000 đồng một kg.
Tại Đồng Nai, giá tiêu ở mức 55.500 đồng một kg.
Tại Bình Phước, giá tiêu tăng 500 đồng một kg, ở mức 57.000 đồng một kg.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu tăng ở mức 58.000 đồng một kg.
Bộ Công Thương dự báo giá tiêu sẽ tăng trong thời gian tới.
nguồn công hạt tiêu thiếu hụt do mùa vụ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Dự kiến sẽ thu hoạch trễ hơn.
Tâm lý găm giữ hàng có thể sẽ diễn ra, tạo thêm áp lực cạnh tranh mua trên thị trường.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Từng bước nâng cao chất lượng giống nòi và tăng tuổi thọ của người Việt.
Mới đây, tọa đàm nâng cao thể lực tầm vóc cho thế hệ tương lai đã được tổ chức tại Hà Nội.
So với các nước trên thế giới và trong khu vực, tầm vóc và thể lực của người Việt còn hạn chế.
Từ năm 1993 đến nay, chiều cao trung bình của thanh niên Việt Nam chỉ tăng thêm 3 cm.
Do vậy, việc áp dụng dinh dưỡng hợp lý và rèn luyện thể dục thể thao có vai trò hết sức quan trọng.
Tới phát triển thể lực và tầm vóc con người.
Tọa đàm đã đi sâu vào vấn đề nâng cao thể lực tầm vóc cho thế hệ tương lai.
Đồng thời làm rõ những khó khăn bất cập trong giáo dục thể chất.
Cũng như xây dựng chế độ dinh dưỡng phù hợp cho học sinh hiện nay.
Góp phần nâng cao sức khỏe người Việt Nam, từ đó đáp ứng yêu cầu về phát triển và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.